Ngày 19 tháng 5, đoàn công tác của Ban Quản lý Phóng viên Thường trú Báo Nhân dân đã có chuyến thăm dâng hương tại tượng đài Bác Hồ tại huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là nơi duy nhất được dựng tượng Bác Hồ khi người còn sống.
Tại buổi dâng hương, lãnh đạo Ban Quản lý phóng viên thường trú báo Nhân dân và các thành viên trong đoàn đã bày tỏ lòng kính trọng và biết ơn sâu sắc tới Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đoàn công tác cũng đã được tìm hiểu về ý nghĩa lịch sử của tượng đài Bác Hồ trên đảo Cô Tô.
Thời gian lặng lẽ trôi, nhưng lòng kính yêu của đồng bào đối với Bác vẫn còn đây.
Và những dấu chân nơi người đã đi qua trên mảnh đất Cô Tô, hơi ấm của người cũng vẫn như đang còn hiển hiện nơi này.